tại sea games lần này do nước chủ nhà cắt giảm một số nội dung thế mạnh của bắn súng việt nam nên các vận động viên gặp rất nhiều khó khăn
tuy vậy bàn huấn luyện và các xã thủ vẫn đặt quyết tâm giành huy chương vàng tại kỳ đại hội lần này
nội dung sea games của bắn súng ở tại sea games rất là ít
chúng tôi chỉ có năm bộ huy chương năm bộ huy chương đó mà có cỡ khoảng từ chín đến mười một nước tham dự đó là điều vô cùng khó khăn
Tại các kỳ đại hội. Tuy nhiên, tại SEA Games lần này, do nước chủ nhà cắt giảm một số nội dung thế mạnh của bắn súng Việt Nam nên các vận động viên gặp rất nhiều khó khăn. Tuy vậy, ban huấn luyện và các xạ thủ vẫn đặt quyết tâm giành huy chương vàng tại kỳ đại hội lần này. Cái nội dung SEA Games của bắn súng ở tại SEA Games thì rất là ít, chúng tôi chỉ có 5 bộ huy chương. 5 bộ huy chương đó mà có cỡ khoảng từ 9 đến 11 nước tham dự, đó là điều vô cùng khó khăn. Theo như tôi đã từng trao đổi với cả các huấn luyện viên trưởng các nước thì gần như là mỗi nước người ta chỉ hy vọng đạt được một huy chương đã là thành công.
Bởi lẽ cái số bộ huy chương quá ít, vì vậy là chúng ta không có cơ hội để có thể giành được nhiều huy chương tại SEA Games.
Với mục tiêu giành huy chương vàng tại SEA Games 30 cuối năm nay, đội tuyển bắn súng Việt Nam đang có được sự chuẩn bị khá chu đáo.
Cùng với tâm lý vững vàng của các tuyển thủ đều đang có thành tích thi đấu ổn định.
Hy vọng các xạ thủ sẽ tiếp tục mang về cho thể thao Việt Nam những tấm huy chương vàng giá trị.
Ở một môn thể thao Olympic đã tạo được sức ảnh hưởng rất lớn đối với người hâm mộ thể thao nước nhà.
Đội tuyển điền kinh Việt Nam đang có sự chuẩn bị rất kỹ lưỡng cho SEA Games 30.
Nhưng chỉ tiêu giành 19 huy chương vàng sẽ rất khó được tái lập.
Nếu như 2 năm trước, Lê Tú Trinh giành cả huy chương vàng 100m và 200m nữ.
Năm 2018, Philippines đã cho nhập tịch.
Hai vận động viên điền kinh đến từ Mỹ.
Và trong năm qua, họ đều có thành tích tốt hơn nhà vô địch Việt Nam.
Tuy nhiên, hàng loạt kỷ lục quốc gia mới cùng với sự ổn định thành tích của hầu hết các tuyển thủ Việt Nam.
Cùng nữ hoàng tốc độ Tú Trinh tại giải điền kinh vô địch quốc gia 2000.
Đã cho thấy điền kinh Việt Nam đang tự tin hướng tới SEA Games 2019.
Một gương mặt khác cũng để lại nhiều ấn tượng và bổ sung vào danh sách của đội tuyển điền kinh Việt Nam.
Tham dự SEA Games 30 là Nguyễn Thị Huyền.
Vừa trở lại tập luyện ít tháng sau quãng thời gian nghỉ sinh con đầu lòng.
Cô đã liên tiếp giành huy chương vàng tại giải điền kinh quốc tế và giải vô địch quốc gia.
Nguyễn Thị Huyền đã khẳng định được năng lực cũng như trình độ của mình.
Để qua đó góp tên tham dự SEA Games 30.
Trong SEA Games 30 lần này thì em thi đấu nội dung 400m, 400m rào, 4 lần 4 và 4 lần 4 hỗn hợp.
Cái mục tiêu mà em đặt ra là cố gắng thi đấu hết sức mình.
Và giành được cái tấm huy chương vàng về cho bản thân cũng như là về cho đoàn thể thao Việt Nam ạ.
Trong cái SEA Games lần này thì em cũng không có một chút gì về lo ngại về đối thủ của mình ạ.
Và chỉ cố gắng là vượt qua chính bản thân mình thôi ạ.
Ngay từ đầu Huyền đã đặt mục tiêu cho mình là làm sao cố gắng quay lại.
Để được góp mặt tại SEA Games, để lại được tiếp tục chạy.
Và cống hiến cho người hâm mộ thể thao nói chung và điền kinh nói riêng ạ.
Cùng với Nguyễn Thị Huyền, trong danh sách của đội tuyển điền kinh Việt Nam.
Còn có một cái tên khác được bổ sung vào phút chót.
Đó là Nguyễn Tiến Trọng.
Vận động viên này đã tạo được sự tin tưởng với ban huấn luyện đội tuyển điền kinh quốc gia.
Bằng những dấu ấn đáng nhớ trong năm.
2019. Em cũng hy vọng là đến lứa của em.
Mang trách nhiệm là sẽ cùng gánh vác và giữ vững được cái ngôi vương ở trong nội dung nhảy xa SEA Games.
Đó là thành tích mà Nguyễn Tiến Trọng đã đạt được.
Ở nội dung nhảy xa. Tấm huy chương vàng và kỷ lục quốc gia.
Chính là điểm tựa tinh thần để Nguyễn Tiến Trọng tự tin hơn.
Trong hành trình hướng tới tấm huy chương vàng SEA Games.
Giải đấu mà 2 năm trước ở Malaysia, Trọng chỉ xếp hạng thứ 5 chung cuộc nội dung nhảy xa.
Thể dục dụng cụ luôn là một trong những môn thế mạnh.
Từng giành nhiều huy chương vàng cho đoàn thể thao Việt Nam tại các kỳ SEA Games.
Tại SEA Games 30, cho dù phải đối mặt với khá.
Nhiều thử thách, nhưng thể dục dụng cụ Việt Nam cũng đang cho thấy quyết tâm rất cao của mình.
Thông qua giải vô địch quốc gia 2019, các vận động viên như Thanh Tùng, Phương Thành.
Đang trở thành một niềm hy vọng huy chương cho đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games sắp.
Tới. Cho đến thời điểm hiện nay thì thể dục dụng.
có nhiều thử thách nhưng thể dục dụng cụ việt nam đang trở thành một niềm hy vọng huy chương cho đoàn thể thao việt nam tại sea games sắp tới

Còn đối với thể dục nữ thì chúng ta hiện nay cũng đang bị hạn chế về các vận động viên, bởi vì vận động viên chúng ta là lứa kế cận.

Các môn võ, đặc biệt là những môn thể thao mà Olympic thì chúng tôi bao giờ cũng giao nhiệm vụ và đặt cái mục tiêu là các vận động viên của chúng ta phải giành cái thành tích cao nhất.
Chúng ta phát triển về mặt thành tích thì các nước Đông Nam Á họ cũng phát triển. Đây là một cái cuộc đối đầu rất là khốc liệt.
Tuy nhiên thì năm nay cũng có một cái rất là mừng, có một môn thể thao Olympic lâu nay ở SEA Games không được tổ chức, chính là môn vật.
Chúng ta cố gắng phấn đấu môn vật phải giành những thành tích cao nhất để bù đắp lại cho các môn thể thao khác.
Bởi vì ở Đông Nam Á hiện nay thì có rất nhiều vận động viên ở các môn đối kháng, thành tích của họ ở tầm cỡ thế giới.
Cho nên là chúng ta trong cuộc cạnh tranh này đối với các môn võ ở Đông Nam Á tôi cho rất là khốc liệt.
Kể cả taekwondo, kể cả silat và judo là những cái môn mà chúng ta có thành tích cao, nhưng mà ở đấu trường này chưa hẳn là chúng ta đã lấy được tấm huy chương cao nhất một cách dễ dàng.
Giành 65 huy chương vàng trở lên, lọt top 3 quốc gia thành tích cao nhất tại SEA Games 30 là mục tiêu nhiều thách thức đối với đoàn thể thao Việt Nam.
Dù khó khăn nhưng các vận động viên sẽ nỗ lực, quyết tâm để giành thành tích cao nhất, mang vinh quang về cho Tổ quốc.
SEA Games 30 này còn là cuộc kiểm tra lực lượng quan trọng của thể thao Việt Nam hướng tới Thế vận hội Olympic 2000.